Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, và sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã khai mạc Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79.
Để tổng kết tình hình kết quả công tác công an năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2024.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Dự khai mạc hội nghị có các đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Y Thanh Hà Niê.
Đăm, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Năm 2023 là năm bản lề đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Bên cạnh thời cơ thuận lợi rất cơ bản, tình hình chính trị, kinh tế, an ninh thế giới và khu vực diễn biến hết sức nhanh chóng.
Phức tạp, đặt ra nhiều nhiệm vụ mới, khó khăn, thách thức mới, lớn hơn đối với nhiệm vụ.
Đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của nhà nước với sự quyết tâm chính trị rất cao, nỗ lực rất lớn, hành động quyết liệt.
Đổi mới cách làm theo phương châm bám sát thực tiễn, giải quyết các vấn đề từ thực tiễn đặt ra và ngay từ cơ sở.
Đã thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ công tác đã đề ra là giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự.
Xã hội, góp phần tích cực bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích của đất nước.
Tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và mở rộng quan hệ đối ngoại.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79 nhằm tổng kết công tác công an năm 2023, phương hướng công tác năm 2024.
Đánh giá kết quả triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 35 ngày 22 tháng 10 năm 2018 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới, thảo luận phương hướng nhiệm vụ công tác trong năm 2024.
Tổng kết phong trào thi đua năm 2023 và phát động phong trào thi đua năm 2024 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng và thành tích to lớn của lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong năm 2000.
Đồng thời khẳng định công tác công an năm 2023 đã đạt được kết quả tốt hơn năm 2022.
Thể hiện ở chỗ kết quả các mặt công tác toàn diện hơn, nổi bật hơn và lực lượng công an nhân dân trưởng thành hơn.
Thủ tướng bày tỏ xúc động vì sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng Công an Nhân dân đã có nhiều tấm gương cán bộ.
Chiến sĩ dũng cảm chiến đấu, anh dũng hy sinh, chấp nhận khó khăn gian khổ, lập nhiều chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc.
Nhấn mạnh năm 2024 được xác định là năm tăng tốc để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Dự báo tình hình năm tới sẽ đối mặt với nhiều khó khăn thách thức lớn hơn, nhiều hơn thời cơ thuận lợi.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu lực lượng công an tiếp tục gương mẫu đi đầu trong triển khai.
Cụ thể hóa các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, tích cực xây dựng thể chế.
Thực hiện có hiệu quả các chủ trương, giải pháp, đề án về công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân, bảo đảm vững chắc an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện, ngăn ngừa, xử lý từ sớm ngay tại cơ sở, không để phát sinh điểm nóng về an ninh trật tự.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ về chiến lược, về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chủ động nắm chắc, đánh giá dự báo sát tình hình trong nước, khu vực, thế giới, từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở.
Để làm tốt vai trò tham mưu với Đảng, Nhà nước trên các lĩnh vực, góp phần bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Giữ vững ổn định chính trị, phục vụ phát triển kinh tế.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại, tạo môi trường hòa bình, an ninh, ổn định cho phát triển.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả về xây dựng và thực thi pháp luật, quản lý nhà nước trong các lĩnh vực bảo vệ trật tự an toàn xã hội.
Kết hợp hiệu quả giữa chủ động phòng ngừa và tích cực đấu tranh xử lý tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo đảm xử lý nghiêm minh, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật và nhân văn. Thủ tướng yêu cầu lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, thúc đẩy tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đổi mới sáng tạo, dám đương đầu với khó khăn thử thách và quyết liệt trong hành động vì lợi ích chung, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân trong sạch.
bảo đảm xử lý nghiêm minh đúng người đúng tội đúng pháp luật
Công an tỉnh Long An vừa tổ chức lễ truy tặng trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba của Chủ tịch nước.
Cho thân nhân gia đình liệt sĩ Nguyễn Xuân Hào, nguyên cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa.
Ngày 21 tháng 4 năm 2023, Trung tá Nguyễn Xuân Hào trong lúc tham gia chuyên án bắt các đối tượng vận chuyển ma túy.
Đã bị thương nặng, được đồng đội đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Trước sự hy sinh của Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Chính quyền địa phương và nhân dân đã dành sự quan tâm, chia sẻ, động viên kịp thời trước đau thương mất mát của gia đình.
Và thực hiện chế độ chính sách tốt nhất đối với thân nhân.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định truy thăng cấp hàm từ thiếu tá lên trung tá.
Và Chủ tịch nước truy tặng danh hiệu liệt sĩ cho Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Ghi nhận sự hy sinh dũng cảm và những đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Thưa quý vị, trước đây việc thực hiện chính sách xã hội chủ yếu bằng hình thức trực tiếp.
Chi trả bằng tiền mặt, dẫn đến việc theo dõi, quản lý và chi trả cho các đối tượng chưa thống nhất.
Đồng bộ theo thời gian thực hiện, theo thời gian thực giữa trung ương cũng như là địa phương.
Vì vậy thì tại một số nơi.
Việc chi trả vẫn còn tình trạng chậm, trùng lĩnh đối với đối tượng.
Hiện thì những vướng mắc này đang từng bước được tháo gỡ.
Khi mà nay cơ sở dữ liệu về an sinh xã hội đã được kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tạo điều kiện cho việc triển khai thực hiện chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Qua đó bảo đảm chính sách an sinh xã hội được thực hiện kịp thời, nhanh chóng, công khai.
Minh bạch và tiết kiệm chi phí, ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Đắk Nông.
Năm nay ông Nguyễn Văn Trạch đã bước sang tuổi 80.
Từ năm 1999, ông bắt đầu được hưởng chế độ trợ cấp cho người bị nhiễm chất độc da cam.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Long An vừa tổ chức lễ truy tặng trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Của Chủ tịch nước cho thân nhân gia đình liệt sĩ Nguyễn Xuân Hào.
Nguyên cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa. Ngày 21 tháng 4 năm 2023, Trung tá Nguyễn Xuân Hào trong lúc tham gia chuyên án bắt các đối tượng vận chuyển ma túy đã bị thương nặng, được đồng đội đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi. Trước sự hy

của chủ tịch nước cho thân nhân gia đình liệt sĩ nguyễn xuân hào
nguyên cán bộ đội cảnh sát giao thông trợ tự công an nguyễn văn trạch

của chủ tịch nước cho thân nhân gia đình liệt sĩ nguyễn xuân hào